thực hiện chủ trương tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh an giang giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
2020, huyện Thoại Sơn đã và đang tập trung vận động người dân mạnh dạn chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Trong đó chủ yếu chuyển dịch diện tích đất lúa, vườn tạp kém hiệu quả sang trồng màu và cây ăn trái. Hiện nay như vậy thì ngành nông nghiệp tổ chức tập huấn hướng dẫn kỹ thuật cho bà con nông dân để cho bà con nông dân biết thêm về cây ăn trái cũng như rau màu. Và cái nữa là xây dựng hỗ trợ cho bà con nông dân các cái dự án để bà con tiếp cận được các cái nguồn vốn vay ưu đãi để giúp cho bà con nông dân xây dựng các cái mô hình trồng cây ăn trái cũng như chuyển sang trồng màu và trồng rau trong nhà lưới để mà đáp ứng được cái chương trình lớn của tỉnh như.
Bằng những cách làm hay, đồng bộ, bám chắc địa bàn, đến nay toàn quyện đã chuyển đổi được 597 hectare.
Trong đó chuyển đổi từ đất lúa sang cây ăn trái 265 hecta, từ đất lúa sang rau màu 332 hecta mang lại hiệu quả cao. Thì hiện tại trên địa bàn xã thì khoảng là 18 hecta chuyển đổi từ hoa màu đến cây ăn trái. Thì đặc biệt là của hộ của ông Nguyễn Văn Điền ở ấp Tây Bình thì chuyển đổi lên trồng dưa leo là khoảng 5 hecta, là mang lại lợi nhuận là so với trồng lúa thì gấp 2 lần so với trồng lúa.
Đối với diện tích cây ăn trái, hiện nay quyện đang tập trung chuyển đổi các giống cây như xoài.
Các giống cây có muối như cam, quýt, bưởi.
Trong đó có hộ nông dân Nguyễn Úc Hùng, xã Vọng Thê đã mạnh dạn chuyển đổi 5 hecta lúa để trồng bưởi da xanh. Nói chung thì mình thấy những năm vừa qua đó, cái lúa, mặt hàng lúa thì mình.